các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi bị người đi đường can ngăn mới chịu dừng lại. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường điều tra làm rõ.